Thưa quý vị, hiện nay tình trạng trẻ bị thừa cân béo phì đang tăng nhanh trên toàn cầu, trong đó có Việt Nam.
Thừa cân béo phì làm tăng nguy cơ mắc các bệnh đái tháo đường, cao huyết áp, tim mạch và các bệnh mãn tính khác.
Với trẻ thừa cân béo phì cần phải có một chế độ dinh dưỡng khoa học giúp giảm lượng mỡ thừa mà vẫn đảm bảo dưỡng chất cho sự phát triển toàn diện của trẻ.
Và ngay sau đây sẽ là chia sẻ của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay. Bác sĩ có thể cho biết là nguyên nhân và hậu quả của việc thừa cân béo phì ở trẻ? Nguyên nhân thừa cân và béo phì có rất là phổ biến hiện nay, đó là trẻ nạp quá nhiều thực phẩm vượt ngưỡng so với khuyến nghị. Nguyên nhân thứ hai là trẻ ít vận động. Cái thứ ba nữa là trẻ dùng thuốc. Cái thứ
Thứ tư nữa là trẻ có bị tổn thương ở cái vùng dưới đồi, làm cho cái sự cân bằng phát tín hiệu no đói của trẻ bị ảnh hưởng.
Thừa cân béo phì đối với trẻ thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến dậy thì phát triển của trẻ.
Phát triển trẻ sẽ không phát triển đúng theo các cái giai đoạn của từng lứa tuổi.
Trẻ sẽ phát triển về chiều ngang, mà phát triển về chiều ngang thì lại thừa nhiều mỡ, chiều cao thì lại không phát triển.
Một yếu tố nó cũng làm cho ảnh hưởng đến việc thấp về chiều cao.
Cái thứ hai nữa là khi mà thừa cân béo phì thì sẽ làm ảnh hưởng đến dậy thì sớm của trẻ.
Vậy thì chế độ ăn cho trẻ thừa cân béo phì cần được điều chỉnh như thế nào ạ?
Một chế độ ăn cho trẻ thừa cân béo phì là phải quay lại mức năng lượng và các cái chất dinh dưỡng khuyến cáo theo từng lứa tuổi, theo giai đoạn.
Và ăn chế độ lành mạnh đó là ăn chế độ ăn.
Được chế biến hàng ngày bằng các cái thực phẩm tự nhiên.
Và trong chế độ ăn thì phải kiểm soát về kích cỡ của các loại thực phẩm.
Kích cỡ của loại thực phẩm và nên được tư vấn bởi bác sĩ dinh dưỡng.
Nếu như không được tư vấn bởi chuyên gia dinh dưỡng thì sẽ không biết được là số lượng của trẻ ăn bao nhiêu.
Thứ hai nữa là cần phải kiểm soát các loại thực phẩm đưa vào.
Kiểm soát loại thực phẩm đưa vào dưới hướng dẫn của chuyên gia dinh dưỡng sẽ giúp cho trẻ biết được.
Một ngày trẻ ăn số lượng bao nhiêu trong một ngày và số lượng bao nhiêu thực phẩm trong một bữa là đủ với cơ thể.
Còn nếu như mà không đến chuyên gia dinh dưỡng thì sẽ không biết được mức khuyến nghị đủ là bao nhiêu.
Thế thì trong chế độ dinh dưỡng của người thừa cân và béo phì thì sẽ kiểm soát về lượng cơm.
Kiểm soát về lượng thức ăn mặn, đó là thịt cá, trứng sữa, kiểm soát về lượng rau và kiểm soát về lượng quả.
Trên thực tế có nhiều người.
Không muốn ăn cơm nhưng lại ăn nhiều quả và uống nhiều sữa và ăn nhiều thịt hoặc cá.
Vậy thì đấy là một cái chế độ nó cũng không cân đối và không đủ, không cân đối và thừa các chất dinh dưỡng.
Vậy thì bác sĩ có lưu ý gì trong chế độ ăn của trẻ để hạn chế tăng cân?
Đối với trẻ thừa cân béo phì, không được ăn vặt là điều đầu tiên. Phải ăn đúng bữa.
Cái thứ hai là không được sử dụng các cái chất nước ngọt.
Trong hàng ngày.
Cái thứ ba là hạn chế các cái món xào rán, chiên rán.
Bởi vì các cái món chiên rán thì chúng sẽ cung cấp nhiều năng lượng từ dầu mỡ.
Và một điều nữa, nó lại chúng lại kích thích ăn ngon miệng.
Cho nên là đối với những trẻ thừa cân béo phì, bố mẹ phải chú ý chế biến đơn giản.
Không chế biến cầu kỳ.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Tại khoa dinh dưỡng tiết chế Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, người bệnh được đo chiều cao, cân nặng và ghi nhận vào hồ sơ bệnh án.
Bác sĩ điều trị điền bảng đánh giá tình trạng dinh dưỡng và chỉ định chế độ ăn cho người bệnh nội trú trong vòng 36 giờ đầu và ghi vào hồ sơ bệnh án.
Cung cấp chế độ ăn phù hợp với tình trạng dinh dưỡng và bệnh lý của người bệnh.
Chỉ định chế độ ăn theo mã số, cung cấp suất ăn đúng khẩu phần, đủ chất, đủ lượng, vệ sinh.
Theo dõi kết quả điều trị, đánh giá lại sau 1 hay 7 ngày, tùy nguy cơ dinh dưỡng, giám sát phàn nàn của người bệnh.
Hội chẩn dinh dưỡng khi người bệnh bị suy dinh dưỡng nặng.
Chăm sóc cấp 1 có bệnh lý liên quan đến dinh dưỡng như đái tháo đường, gút, suy tim, gan thận chưa ổn định.
Bác sĩ sẽ lên kế hoạch điều trị dinh dưỡng và danh mục thuốc dinh dưỡng, sản phẩm và dung dịch nuôi ăn xét nghiệm. Đến đây.
hội chẩn dinh dưỡng khi người bệnh bị suy dinh dưỡng